Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, buôn lậu đất hiếm xảy ra trên địa bàn tỉnh Yên Bái và các tỉnh thành phố phía Bắc.
Khởi tố 11 bị can, tạm giữ 13.715 tấn quặng đất hiếm, 1.400 tấn quặng sắt và 1,6 tỷ đồng.
Thay mặt Ban chỉ đạo 389 quốc gia, Phó Thủ tướng đánh giá cao và biểu dương thành tích xuất sắc nêu trên của lực lượng công an.
Chiến công này là minh chứng rõ nét cho quyết tâm cao trong công tác phòng chống tội phạm về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, mang lại sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đề nghị các đơn vị tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm, đồng thời có hình thức động viên, khen thưởng phù hợp đối với các tập thể cá nhân.
Có thành tích nổi bật trong công tác phòng chống tội phạm về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Hôm qua, cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra lệnh khởi tố bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với ông Lê Duy Minh.
Nguyên Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm, nay là Giám đốc Sở Tài chính tp Hcm về tội nhận hối lộ.
Đây là kết quả thụ lý điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oi và một số cơ quan tổ chức liên quan.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Lê Duy Minh.
Liên quan đến vụ việc này, trước đó vào ngày 14 tháng 12, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với ông Lê Đức Thọ, cựu bí thư tỉnh ủy Bến Tre.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Với danh nghĩa giám đốc công ty thép tầm cao Võ Thành Tám, trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đã lừa đảo nhiều nạn nhân bằng hình thức mua nhôm giá rẻ hơn so với thị trường để chiếm đoạt hơn 9,4 tỷ đồng.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Võ Thành Tám về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, để có tiền tiêu xài, trả nợ, Tám đã đưa ra các thông tin gian dối nhằm chiếm đoạt tài sản.
Của các bị hại ở thành phố Đà Nẵng và các tỉnh thành khác trên cả nước.
Vào khoảng tháng 3 năm nay, một bị hại trú tại thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Đà Nẵng gặp Tám để trao đổi.
Mua 25 tấn nhôm loại 96% với giá hơn 1,2 tỷ đồng, đặt cọc trước 30%, còn 70% sẽ thanh toán sau khi kiểm tra chất lượng.
Và lập biên bản giao nhận tại cảng Khâm Châu, Trung Quốc.
Tám hẹn 3 ngày sau sẽ đóng hàng trở đi, nhưng thực chất để trì hoãn và chiếm đoạt toàn bộ tiền cọc.
Cũng với thủ đoạn tương tự, từ tháng 3 đến tháng 8 năm 2023, Tám đã lừa đảo được 4 bị hại.
Chuyển cho Tám số tiền hơn 9,4 tỷ đồng.
Số tiền được Tám dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Đã bắt giữ đối tượng Lưu Khắc Tùng, trú tại phường Phúc La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn lừa đảo với các mối quan hệ của mình, Tùng đã nhận với một gia đình bị hại.
Là sẽ chạy án giúp với giá 5 tỷ đồng, sau đó chiếm đoạt tài sản.
Qua xác minh, Lưu Khắc Tùng từng là cộng tác viên của một số cơ quan truyền thông.
Sau đó là lao động tự do tại nhiều địa phương.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, đối tượng thường xuyên thay đổi số điện thoại.
Và chỗ ở khiến việc truy tìm gặp rất nhiều khó khăn.
Sử dụng đồng bộ hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ, vào lúc h 45 phút ngày 17 tháng 12.
Tại một căn hộ trung cư trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Tổ công tác văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lưu Khắc Tùng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời tiến hành khám xét nơi ở và phương tiện của đối tượng.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử vụ án hình sự về tội giết người.
Đối với 4 bị cáo gồm Dương Tôn Bảo, Trần Minh Hậu, Phù Minh Tuấn và Nguyễn Tấn Trường.
Cùng trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng vào khuya ngày 22 tháng 4, Bảo chạy xe trên đường ở phường Dương Đông.
Thành phố Phú Quốc thì phát hiện Phan Nhật Linh. Bảo thấy Linh giống với người trước đây đã chặn đường đánh mình.
Nên đã lấy cây dao đâm Linh ba nhát vào người gây thương tật 3%.
Tiếp đó Bảo gọi cho nhóm của Tuấn, Hậu, Tường và hai người khác mang theo hai cây dao tự chế.
Đi đánh anh Đào Hữu Thi Mô Thi gây tổn thương cơ thể 35% vì Bảo cho rằng anh Thi là đồng bọn của Linh.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bảo 4 năm tù, Hậu và Tường mỗi bị cáo 5 năm tù.
Tuấn 3 năm 6 tháng tù về tội giết người.